Tại Phú Yên, một bệnh nhân đã tử vong vì mắc cúm A.
Bệnh cúm Ah1N1 thường gia tăng từ tháng 12 đến tháng 4 hàng năm khi thời tiết lạnh ẩm.
Vì những triệu chứng ban đầu của bệnh cũng giống như các triệu chứng cảm cúm thông thường.
Chính vì thế nên có khá nhiều người chủ quan.
Tuy nhiên, đây là căn bệnh có diễn tiến rất nhanh, mức độ lây lan rộng.
Nếu không cấp cứu kịp thời thì tỷ lệ tử vong sẽ rất cao.
Bệnh nhi tử vong tại Phú Yên ban đầu cũng có các dấu hiệu sốt cao, hắt hơi, sổ mũi.
Gia đình tự mua thuốc về uống nhưng không khỏi, sau đó cho nhập viện.
Kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhi dương tính với virus cúm Ah1N1.
Các bác sĩ cảnh báo căn bệnh này đang vào mùa, người dân không nên chủ quan.
Đối với bệnh nhân có sẵn bệnh lý nền như đái tháo đường, hen suyễn hay phụ nữ có thai lại càng phải cẩn trọng.
Người ta có đi kèm theo những bệnh lý có sẵn.
Ví dụ như người ta có hen suyễn mãn tính, người ta là những người tiểu đường khi mang thai.
Hay là nói chung những người có những cái cơ địa bệnh lý mãn tính và nếu nhiễm thì có biến chứng nặng.
Bình thường chúng ta chỉ dùng vài viên thuốc paracetamol hoặc khi chúng ta chỉ cần một nồi lá xông.
Thì chúng ta cũng có thể qua khỏi.
Chúng tôi xin lưu ý là nếu bạn nào mà bị cúm mà cảm thấy rất là mệt hoặc khó thở.
Thì xin mời đến bệnh viện khẩn cấp.
Đó là cái tình huống cấp cứu, bởi vì sao? Tổn thương phổi do virus cúm nó tiến triển rất là nhanh.
Và có thể dẫn đến tử vong rất là nhanh.
Ah1N1 rất dễ lây lan qua đường hô hấp.
Bệnh có tiến triển rất nhanh, nếu không điều trị kịp thời sẽ dẫn đến biến chứng gây tử vong.
Tiêm phòng là biện pháp tốt nhất để ngăn ngừa bệnh.
Không có cái chích ngừa đặc hiệu cho H1N1 thì việc chích ngừa cúm mùa thôi.
Có thể cũng đã làm giảm đi cái rủi ro của nhiễm cúm H1N1.
Hay là làm giảm đi những cái thể hiện lâm sàng, tức là cái độ nặng.
Khi mà người ta không may vẫn bị nhiễm H1N1.
Bệnh nhân nên đi thăm khám để được điều trị ngay khi có dấu hiệu của bệnh.
Cần tiêm phòng đầy đủ để chủ động bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.